Sau 5 ngày xét xử, từ ngày 16 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án vụ án tham ô rửa tiền.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương Vinasin Lines với hai mức án tử hình và một chung thân.
Sau khi xem xét toàn bộ nội dung vụ án, lời khai của các bị cáo tại cơ quan điều tra cũng như trong phiên xét xử.
Quan điểm luận tội của đại diện Viện Kiểm sát và phần tranh luận bào chữa của các luật sư, Hội đồng xét xử tòa sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội quyết định tuyên phạt.
Trần Văn Liêm, sinh năm 1955, nguyên Tổng giám đốc Vinasin Life, mức án tử hình.
Giang Kim Đạt, sinh năm 1977, nguyên quyền trưởng phòng kinh doanh Vinasin Life, mức án tử hình.
Trần Văn Khương, sinh năm 1950, nguyên kế toán trưởng Vinasin Life, mức án trung thân về tội danh tham ô tài sản.
Giang Văn Hiển sinh năm 1950, bố đẻ của Giang Kim Đạt, bị tuyên phạt 12 năm tù về tội rửa tiền.
Đối với số tiền 260,5 tỷ đồng mà các bị cáo đã chiếm hưởng bất chính, Hội đồng xét xử tòa sơ thẩm tuyên thu hồi và trao trả nguyên đơn dân sự là Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin.